Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Mời quý vị và các bạn hãy cùng điểm lại những tin tức thời sự nổi bật đã diễn ra trong ngày.
Sáng ngày 8 tháng 9, tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi gặp mặt thân mật 100 đại biểu thanh niên tiêu biểu lực lượng quân đội nhân dân, công an nhân dân trong học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh giai đoạn
Nói chuyện với các đại biểu thanh niên quân đội, công an tiêu biểu, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước ghi nhận, đánh giá cao, biểu dương và chúc mừng những chiến công, thành tích xuất sắc của tuổi trẻ Việt Nam nói chung.
Của đoàn viên, các tập thể, cá nhân tiêu biểu xuất sắc của tuổi trẻ quân đội, công an được tuyên dương, khen thưởng trong giai đoạn hai nghìn.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước cũng đề nghị các tổ chức đoàn, các cơ quan báo chí, truyền thông cần đẩy mạnh phổ biến, nhân rộng các gương điển hình tiên tiến để tạo sự lan tỏa mạnh mẽ ra toàn xã hội. Cũng trong sáng nay, tại nhà Quốc hội đã khai

chủ tịch nước cũng đề nghị các tổ chức đoàn các cơ quan báo chí truyền thông cần đẩy mạnh mẽ ra toàn xã hội
Trọng và kế thừa kết quả hợp tác của nhóm nghị sĩ hữu nghị hai nước. Chủ tịch Hội nhấn mạnh Việt Nam rất coi trọng chuyến thăm lần này của đoàn nghị sĩ Nhật Bản, đồng thời cho rằng trong thời gian tới, Việt Nam và Nhật Bản cần tăng cường hợp tác toàn diện, không chỉ trao đổi đoàn cấp cao giữa hai nước mà còn cần tăng cường giao lưu nhân dân, giao lưu giữa các địa phương, đề nghị Nhật Bản tạo điều kiện cho nhân lực Việt Nam sang tu nghiệp, thúc đẩy phát triển đầu tư giữa hai nước, chia sẻ kinh nghiệm ứng phó với biến đổi khí hậu.
Cảm ơn Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dành thời gian tiếp.
Tổng thư ký Đảng Dân Chủ Tự do Nhật Bản Toshihiro Nikai bày tỏ vui mừng cho biết, một trong những hoạt động quan trọng trong chuyến thăm lần này của đoàn là dự lễ khai giảng của trường Đại học Nhật Việt.
Đây là một minh chứng cụ thể cho quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng vì hòa bình và phồn vinh ở châu Á giữa Việt Nam và Nhật Bản đang phát triển rất tốt đẹp.
Trước thực tế Việt Nam đang chịu ảnh hưởng bởi biến đổi khí hậu và lũ lụt, đoàn nghị sĩ Nhật Bản thể hiện mong muốn hợp tác với Việt Nam để giải quyết vấn đề này một cách mạnh mẽ.
Sáng nay, tại Hà Nội, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tiếp ông Wolfgang Mani, đại diện lâm thời Đại sứ quán Cộng hòa Liên bang Đức tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân vui mừng nhận thấy quan hệ đối tác chiến lược giữa Việt Nam và Đức ngày càng phát triển trong mọi lĩnh vực, đồng thời hoan nghênh sáng kiến thành lập Phòng Thương mại và Công nghiệp Đức Việt.
Ông Wolfgang Mani cảm ơn Chủ tịch Nguyễn Thiện Nhân đã dành thời gian tiếp và cho biết sẽ phối hợp chặt chẽ với cơ quan của Việt Nam nhằm xây dựng chiến lược nhằm đưa quan hệ hợp tác giữa hai nước phát triển lên tầm cao mới.

Cần thu hút, tổ chức các nhà khoa học nghiên cứu những vấn đề lý luận và thực tiễn cấp thiết nhất, trong đó nhận thức làm sâu sắc hơn con đường đi lên xã hội chủ nghĩa.
Rút kinh nghiệm từ vụ đông năm 2015, ngành nông nghiệp đã và đang triển khai nhiều biện pháp để thúc đẩy diện tích, sản lượng cây vụ đông năm hai nghìn.
Tại hội nghị đánh giá kết quả sản xuất vụ đông năm 2015 và kế hoạch triển khai vụ đông năm 2016 các tỉnh phía Bắc diễn ra sáng nay tại Hà Nội.
Nhiều ý kiến cho rằng cần tái cơ cấu ngành trồng trọt theo hướng nâng cao giá trị và phát triển bền vững.
Bên cạnh đó, sẽ tập trung vào những nhóm cây chủ lực và tiếp tục đa dạng hóa các nhóm cây khác, bố trí cơ cấu nhóm cây hợp lý đối với từng vùng, miền để đem lại giá trị kinh tế cao, gắn sản xuất với thị trường tiêu thụ.
Từ ngày 6 tháng 9 đến ngày 8 tháng 9 năm 2016, tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 6.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét đề nghị thi hành kỷ luật một số đảng viên.
Đối với đồng chí Trịnh Xuân Thanh, Tỉnh ủy viên, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hậu Giang, nhiệm kỳ 2011-2016, căn cứ nội dung, tính chất, mức độ vi phạm, căn cứ quy định số 181 QĐ-TVK ngày 30 tháng 3 năm 2013 của Bộ Chính trị về xử lý đảng viên vi phạm.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Bí thư thi hành kỷ luật bằng hình thức khai trừ khỏi Đảng đối với đồng chí Trịnh Xuân Thanh, thi hành kỷ luật đối với đồng chí Dương Anh Điền, nguyên Bí thư Thành ủy, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng, đồng chí Lê Khắc Nam, Ủy viên Ban Thường vụ, Phó Bí thư Ban cán sự Đảng, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng bằng hình thức cảnh cáo, đồng chí Đào Duy Linh, Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao Du lịch thành phố.
Phòng bằng hình thức khiển trách. Ngày 8 tháng 9, đoàn công tác của Bộ Tài nguyên và Môi trường do Bộ trưởng Trần Hồng Hà dẫn đầu đã đi kiểm tra việc khắc phục hậu quả vi phạm và kế hoạch, giải pháp thực hiện các cam kết của công ty trách nhiệm hữu hạn Hưng nghiệp Formosa Hà Tĩnh, được gọi tắt là FHS.
Theo báo cáo của FHS, thực hiện chỉ đạo của Chính phủ Việt Nam, đến nay, công tác khắc phục thiếu sót trong bảo vệ môi trường gồm 58 lỗi, chuyên đề khắc phục tối ưu bảo vệ môi trường 10 mục, hạng mục kiểm tra giám sát công tác bảo vệ môi trường thường trực tại xưởng 12 mục, quản lý chất thải rắn thông thường và chất thải nguy hại, khí thải, nước thải đã được FHS triển khai và đang từng bước hoàn thiện.
Sau khi nghe đại diện FHS báo cáo, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Trần Hồng Hà ghi nhận trách nhiệm nỗ lực thực hiện cam kết về khắc phục xử lý môi trường của Formosa, đánh giá cao sự vào cuộc phối hợp tích cực của Bộ Tài nguyên và Môi trường, của các nhà khoa học, lãnh đạo tỉnh Hà Tĩnh trong việc tìm ra nguyên nhân sự cố cũng như việc khắc phục hậu quả.
Bên cạnh việc thực hiện 58 nội dung liên quan đến kế hoạch, FHS cần tập trung xử lý cơ bản, lâu dài các yêu cầu liên quan đến nâng cao chất lượng, kiểm soát chặt chẽ nguồn thải.
FHS cần phải xem xét có hệ thống theo quy định hoặc tiêu chuẩn quốc tế liên quan đến vấn đề chất thải trong quản lý sản xuất, xử lý, đặc biệt đối với sản xuất gang thép phải quan tâm, xem xét một cách bài bản các nguồn thải như nước thải, chất thải rắn, chất thải nguy hại và ô nhiễm không khí.
Tác khu vực và thế giới trong quá trình thực thi. Để đạt được các mục tiêu, các nhà lãnh đạo quyết định thực hiện một tiến trình phát triển công bằng, công khai và thúc đẩy bởi các sáng kiến vì lợi ích của ASEAN Cộng 3. Hội đồng châu Âu EC đã kêu gọi Anh sớm khởi động các cuộc đàm phán về tiến trình đưa nước này ra khỏi Liên minh châu Âu EU, còn được gọi là Brexit. Phát biểu tại cuộc gặp với Thủ tướng Anh Theresa May tại thủ đô London, Chủ tịch Hội đồng châu Âu Donald Tusk cho biết ông hy vọng nước Anh sẽ sẵn sàng khởi động tiến trình này sớm nhất có thể.
Về phần mình, ông khẳng định sẽ thảo luận về tiến trình Brexit với bà May, người từng nói rằng chưa có kế hoạch bắt đầu thủ tục chính thức để rời khỏi EU cho tới năm 2020.
Ông Tusk đang thực hiện chuyến công du các thủ đô của châu Âu trước khi tham dự một hội nghị cấp cao với 27 lãnh đạo EU ở thủ đô Bratislava của Slovakia trong tháng này.
Để thảo luận về kết quả cuộc trưng cầu dân ý hôm 23 tháng 6 tại Anh, với kết quả đa số người dân Anh ủng hộ Brexit.
Thưa quý vị và các bạn, tình hình chiến sự tại Syri tiếp tục diễn ra căng thẳng.
Với con số thương vong gia tăng nhanh chóng, thành phố Aleppo vẫn là điểm nóng chiến sự với các cuộc giao tranh giữa quân chính phủ dưới sự yểm trợ của không quân Nga với các tay súng nổi dậy.
Trong khi đó, Thổ Nhĩ Kỳ cảnh báo có thể sẽ đưa quân vào sâu hơn trong lãnh thổ của Syri để truy quét các tay súng IS.
Theo các nguồn tin, quân chính phủ dưới sự yểm trợ của máy bay Nga tiếp tục giao tranh với lực lượng nổi dậy tại thành phố Aleppo, khiến nhiều dân thường thiệt mạng.
Lực lượng nổi dậy cũng cáo buộc quân chính phủ sử dụng vũ khí hóa học tại Aleppo gây thương vong cho dân thường.
Còn tại khu vực phía bắc Syri, Thổ Nhĩ Kỳ thông báo quân đội nước này đã giải phóng được nhiều khu vực của Syri cách biên giới giữa nước này với Thổ Nhĩ Kỳ khoảng 90 km khỏi các tay súng IS.
Đồng thời đang tiếp tục chuyển quân về phía nam.
Hiện chiến dịch quân sự của Thổ Nhĩ Kỳ đã vấp phải sự phản đối của Mỹ do Washington cho rằng Thổ Nhĩ Kỳ đang nhắm mục tiêu tấn công lực lượng người Kurd.
Được sự hỗ trợ của Liên quân quốc tế do Mỹ lãnh đạo, thay vì tập trung truy quét các tay súng IS.
Cảnh sát Pháp vừa bắt giữ hai đối tượng tình nghi có liên quan đến vụ xe ô tô chứa nhiều xi lanh khí đốt bỏ lại gần nhà thờ Đức Bà ở thủ đô Paris hồi cuối tuần qua.
Lực lượng an ninh Pháp đã khám xét một ô tô Peugeot 607.
Có dấu hiệu khả nghi đỗ gần nhà thờ Đức Bà, một trong những địa điểm du lịch nổi tiếng tại Paris, thu hút 13 triệu lượt khách mỗi năm.
Chiếc xe này không có biển kiểm soát và bật sáng đèn xi nhan.
Sau khi khám xét, cảnh sát đã tìm thấy 7 xi lanh chứa khí đốt cùng nhiều tài liệu tiếng Ả Rập.
Lực lượng an ninh không tìm thấy các thiết bị nổ trong xe.
Ngay sau vụ việc, cơ quan tình báo Pháp đã tiến hành điều tra và bắt giữ hai đối tượng tình nghi.
Một trong hai người này là chủ chiếc xe và có tên trong danh sách các đối tượng cực đoan cần theo dõi.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Hai chuyến bay của hãng hàng không American Airlines vừa hạ cánh xuống Cuba.
Sự kiện này đã đưa American Airlines trở thành hãng hàng không thứ ba của Mỹ.
Mở tuyến bay thương mại đến Cuba sau hơn nửa thế kỷ gián đoạn.
Khởi hành từ thành phố Miami của Mỹ, hai chuyến bay của hãng American Airlines đã hạ cánh xuống sân bay.
Ở thành phố Cienfuegos.
và Holguin và được chào đón bằng nghi lễ hàng không dân dụng truyền thống.
Với sự kiện này, American Airlines trở thành hãng hàng không thứ ba của Mỹ.
Nối lại các chuyến bay thương mại đến Cuba sau 55 năm gián đoạn.
Tiếp sau hãng JetBlue và Silver Airways, Bộ Giao thông Mỹ đã cấp phép cho 8 hãng hàng không Mỹ.
Mở các chuyến bay thương mại từ 10 thành phố của nước này tới Cuba.
Theo thỏa thuận hồi tháng 2 giữa hai nước, số lượng tối đa các tuyến bay thương mại giữa Mỹ và Cuba.
Là 110 chuyến trên một ngày tới 10 thành phố của Cuba.
Trong đó riêng thủ đô La Habana có mức giới hạn là 20 chuyến một ngày.
Dự kiến, các chuyến bay từ Mỹ đến La Habana sẽ được thực hiện vào cuối tháng 11 năm nay.
Rạng sáng nay theo giờ Việt Nam, tập đoàn công nghệ Apple của Mỹ đã trình làng.
Hai mẫu điện thoại thông minh iPhone 7 và iPhone 7 Plus với khả năng chống nước và chống bụi.
Chiếc iPhone 7 với giá khởi điểm từ 649 đô la Mỹ sẽ có một máy ảnh 12 megapixel.
Trong khi đó, phiên bản Plus có giá.
Khởi điểm từ 769 đô la Mỹ sẽ sở hữu một camera ống kính góc rộng và một camera ống kính tele.
Cả iPhone 7 và iPhone 7 Plus sẽ có 5 màu sắc: đen, xám, bạc, vàng và vàng hồng, cùng dung lượng 32 GB, 128 GB và 256 GB.
Đúng như dự đoán, hai mẫu iPhone mới đã loại bỏ jack cắm tai nghe analog.
Thay vào đó, tai nghe mới đi kèm iPhone sẽ được cắm vào cổng sạc pin.
Apple cũng giới thiệu tai nghe không dây mới có tên AirPods, dự kiến.
Chính thức được giao bán vào cuối tháng 10 với giá 159 đô la Mỹ.
Cũng trong sự kiện trên, Apple đã trình làng đồng hồ thông minh Apple Watch Series 2.
Với khả năng chống nước ở độ sâu 50 mét.
Sản phẩm này sẽ ra mắt tại 25 quốc gia từ ngày 16 tháng.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.